thưa quý vị và các bạn đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau